Một vụ truy sát kinh hoàng khiến hơn 10 người thương vong vừa xảy ra trên địa bàn huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua, Thạch Xà Khen hay còn gọi là Xà Phên bất ngờ cầm dao vào một khúc gỗ dài.
Truy sát hàng chục người tại ấp Đay Tà Ni, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, khiến hàng chục người thương vong.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khống chế và bắt giữ Khên, đồng thời đưa người bị thương đi cấp cứu.
Đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, đã có một người chết là bà Hồ Thị Trâm, 81 tuổi và 10 người khác bị thương đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Theo thông tin ban đầu, những người bị Khên chém không hề có thù hằn, mâu thuẫn gì đối với đối tượng.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.